Hướng về kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Cử tri thành phố Hồ Chí Minh đã rất quan tâm theo dõi và có những ý kiến và kiến nghị đề xuất với Quốc hội về luật lao động.
Chúng ta cần phải có một cái lộ trình, chúng ta phải cân nhắc.
Bởi vì nếu chúng ta thấy rằng cái tuổi đời của một con người sau khi mà làm việc đó.
Thì ở Việt Nam chúng ta đó thì không quá là 70 cái tuổi thọ đó.
Mà nếu như mà chúng ta kéo dài cái tuổi nghỉ hưu.
Đối với nam là 62 đó, là đối với nữ là 60.
Thì tôi thấy rằng nó cũng chưa hợp lý.
Bởi vì khi một cái quãng đời đi làm việc.
Người ta cống hiến và người ta có là cái quãng đời đẹp nhất.
Và người ta muốn có những cái năm còn lại.
Cái tuổi đời người ta cũng rất là ngắn.
Cho nên nếu như là mình giữ cái tuổi hưu.
Mình kéo dài như thế này.
Thì tôi thấy rằng tôi cũng không đồng tình lắm.
Cái vấn đề đó là cũng là một vấn đề mà hiện nay là đông đảo người.

tuy nhiên thì theo tôi
Lấy ý kiến để tăng tuổi nghỉ hưu trong cái giai đoạn hiện nay.
Nó cũng chưa phù hợp.
Mặc dù là nó cần thiết với chính sách vĩ mô của chính phủ.
Như là cái việc điều hành của chính phủ.
Tuy nhiên, việc đó nó lại chưa phù hợp với cái thực tế của người lao động hiện nay ở Việt Nam.
Như là về sức khỏe.
Hay là cái nhu cầu mong muốn về cái độ tuổi nghỉ hưu.
Của người lao động.